Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị về việc đôn đốc thực hiện nhiệm vụ trọng tâm sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương, tập thể cá nhân liên quan theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn phải tập trung ngay vào xử lý công việc.
Không để chậm trễ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh và các hoạt động kinh tế xã hội.
Nhất là đối với các công việc bị tồn động do nghỉ Tết.
Tiếp tục thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đã được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Chú trọng đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, tạo việc làm sinh kế cho người dân.
Thực hiện hiệu quả công tác an sinh xã hội, bảo đảm toàn diện, đa tầng, hiện đại, bao trùm, bền vững.
Đồng thời tập trung triển khai ngay các nhiệm vụ công việc trọng.